Nhiều chốt kiểm soát ra vào cửa ngõ của thành phố Hà Nội đã bắt đầu nới lỏng việc kiểm tra các thủ tục bỏ giấy đi đường.
Các phương tiện qua chốt lưu thông một cách nhanh chóng.
Hà Nội tạm rút chốt kiểm dịch số 8 kiểm soát người ra vào cửa ngõ thành phố trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Chốt còn lại vẫn hoạt động.
Lý giải về việc tháo gỡ chốt số 8 trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng, lãnh đạo công an thành phố Hà Nội cho biết.
Vì chốt trên nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, nay tỉnh Hưng Yên yêu cầu dừng việc lập chốt tại đây.
Vì tỉnh đã thực hiện theo nghị quyết số 128 nên lực lượng công an Hà Nội phải tạm thời rút chốt kể trên.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết hiện nay thành phố chưa có chỉ đạo gì về việc gỡ bỏ các chốt ra vào thủ đô.
Nên lực lượng công an vẫn triển khai như cũ.
Hiện các chốt cửa ngõ thủ đô không còn kiểm tra giấy đi đường, giấy xác nhận công việc, lý do để ra vào Hà Nội.
Tại cửa khẩu Sóc Giang của huyện Hà Quảng.
Tỉnh Cao Bằng, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành trao trả.
Ba công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Ngày 1 tháng 10 năm 2021, ba người Trung Quốc cùng trú tại thành phố Nam Ninh của tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Bị phát hiện nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Công an tỉnh Cao Bằng đã xử lý vi phạm hành chính đối với ba trường hợp người Trung Quốc về hành vi.
Qua lại biên giới quốc gia không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định.
Sau khi hết thời gian cách ly tập trung, lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng của Việt Nam.
Đã bàn giao các công dân nói trên cho phía Trung Quốc theo quy định.
Liên quan tới vụ án mạng xảy ra tại bản Phìn Thàng, xã Tả Phìn, huyện Sinh Hồ, gây xôn xao dư luận.
Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ được đối tượng giết người và cướp tài sản.
Từ cái chết của chị Chẻo Mí Nải tại khu rừng tái sinh ở xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ.
Sau nhiều ngày tích cực điều tra, công an tỉnh Lai Châu đã làm rõ và bắt giữ đối tượng gây án.
Là Triệu Vạn Phúc sinh năm 1981.
Trú tại xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường.
Bước đầu đối tượng khai nhận biết việc chị Nải cần tìm thầy cúng để giải hạn.
Phúc đã yêu cầu chị chuẩn bị 16,2 kg bạc, 8 chỉ vàng, 36 triệu đồng.
Đến ngày mười tháng 10, Phúc hẹn gặp chị và cho nạn nhân uống nước nấu từ cây lá ngón.
Để đầu độc chị Nải rồi sau đó cướp toàn bộ số tài sản của nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo.
Phạm Ngọc Ngân 8 năm tù giam.
Nguyễn Ngọc Hà 5 năm tù giam.
Nguyễn Văn Đạt mười tháng 8 tù giam cùng về tội lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, thấy việc tiêu thụ tiền giả có lợi nhuận cao nên Phạm Ngọc Ngân đã giúp.
Một người tên Hà Thanh Phương, thành phố Hồ Chí Minh mua 5 triệu tiền giả.
Đồng thời tự Ngân mua hai lần tiền giả loại tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Tổng cộng là hơn 20 triệu đồng và rủ Nguyễn Ngọc Hà, Nguyễn Văn Đạt đi tiêu thụ tiền giả.
Trong bối cảnh hiện nay thì với nhiều giải pháp đồng bộ đang được triển khai.
Các tỉnh, thành phố đang nỗ lực kiểm soát dịch bệnh COVID-19, sẵn sàng cho cuộc sống bình thường mới.
Và vấn đề được người dân quan tâm hiện nay là nguồn vaccine cung ứng cho các địa phương.
Đặc biệt là các tỉnh thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Ngày hôm qua 14 tháng 10 thì Bộ Y tế đã có văn bản số 8688 về việc tiêm phòng vaccine COVID-19.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương và các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, loại vaccine sử dụng để tiêm cho trẻ em này là vaccine đã được Bộ phê duyệt.
Sử dụng cho lứa tuổi từ 12 đến 17 theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Vaccine được sử dụng hai liều cơ bản trên một đối tượng và tiêm cùng loại vaccine.
Các kết quả nghiên cứu của nhà sản xuất cũng cho thấy vaccine có hiệu quả phòng bệnh tương tự.
Như ở người lớn và người cao tuổi.
Các địa phương xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi một.
Từ tháng 10 năm 2021 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện.
Hiện nay đối với Bộ Y tế đã cấp phép cho cái lứa tuổi trẻ hơn từ 12 đến 17 tuổi.
Đấy là các cái vaccine mRNA của hãng Pfizer và Moderna và tiêm những cái liều lượng nó giống như người lớn.
Khoảng cách mũi là từ 3 đến 4 tuần tiêm mũi 2.
Và đối với các cái vaccine này thì trên thế giới người ta đã nghiên cứu đầy đủ.
Khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Của cơ quan dược phẩm của Hoa Kỳ cũng như châu Âu và hiện nay đã sử dụng rộng rãi ở các cái nước châu Âu các cái.
Vaccine này thì không những chỉ khi chúng ta đưa vào.
Sử dụng mà còn tiếp tục theo dõi.
Các nước khác họ sử dụng rộng rãi nhiều, nhiều liều thì chúng ta sẽ sử dụng và trên toàn cầu người ta tiếp tục.
Theo dõi, giám sát, đặc biệt là nếu có các cái phản ứng lâu dài thì cũng có những cái đáp ứng.
Tăng diện bao phủ và đạt hiệu quả sử dụng tối đa vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các địa phương ra soát, lập danh sách tiêm cho trẻ.
đang đi học từ lớp 6 đến hết lớp mười hai.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học thì phối hợp với chính quyền địa phương để lập danh sách.
Ngoài ra, cha mẹ, người giám hộ thực hiện ký phiếu đồng ý tiêm chủng.
Nếu đồng ý tiêm chủng cho nhóm đối tượng này.
Với cái đối tượng này thì chúng ta có thể dễ dàng hơn trong cái việc tiếp cận các cái tiêm chiến dịch.
Và đặc biệt vừa là điểm tiêm lưu động, vừa điểm tiêm cố định và vừa điểm tiêm trường học.
Đối với các cái đối tượng mà chúng ta ở trường học thì chúng ta tổ chức các cái chiến dịch lớn hơn.
Đối với các trường hợp mà không đi làm việc hoặc là ở nhà thì chính quyền sẽ phối hợp.
Để chúng ta tiêm một cách đồng bộ cho các em.
Và với cái kinh nghiệm của chúng ta đã từng có những cái chiến dịch.
Tiêm cho đối tượng một cách trong lịch sử như là tiêm sởi Rubella rất lớn.
Trong thời gian rất ngắn và nó đảm bảo tính an toàn đồng bộ.
Trong thời gian này, điều mà phụ huynh mong mỏi nhất là con em mình được đến trường.
Và được tiêm vaccine cho lứa tuổi từ 12 đến 17 sẽ giúp học sinh sớm được bảo vệ.
Giảm các nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy, các địa phương cần sớm có kế hoạch giả soát cụ thể.
Sẵn sàng cho công tác tiêm chủng được triển khai sớm nhất.
bộ y tế
Bộ Y tế cũng vừa có công điện về việc tăng cường tiêm chủng vaccine phòng covid 19.
Từ nay đến hết tháng 10, vaccine tiếp tục được cung ứng với số lượng nhiều.
Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các tỉnh, thành phố tiếp tục chỉ đạo các đơn vị khẩn trương.
Đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Trong đó đảm bảo tổng số liều tiêm mỗi ngày trên toàn quốc đạt ít nhất 2 triệu liều.
Đồng thời tăng nhanh độ bao phủ mũi 1, triển khai ngay tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Và tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bệnh viện dã chiến số 4 tại khu tái định cư Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh của thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 100 ngày hoạt động, điều trị hơn 16.000 F0 đã hết bệnh nhân.
dừng hoạt động từ ngày mười năm tháng mười sớm hơn nửa tháng so với kế hoạch

Các đoàn y tế chi viện từ các tỉnh phía Bắc như Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
Đoàn tỉnh Phú Thọ đã rút quân.
Bệnh viện dã chiến số 4 vẫn giữ lại khu cấp cứu 20 giường oxy.
Và một block nhà thu dung bệnh nhân nhẹ với quy mô 200 giường.
Khoảng 20 bác sĩ điều dưỡng cùng nhóm hậu cần của Bệnh viện Nhi đồng thành phố vẫn túc trực tại đây.
Theo lộ trình thu hẹp, giải thể các bệnh viện covid mười chín của Sở Y tế thành phố.
Từ nay đến hết tháng 12 năm 2021, hơn 80 bệnh viện tầng 1 và 2 sẽ đóng cửa.
Hoặc chuyển đổi về công năng ban đầu.
Các bệnh viện tầng 3 điều trị cho F0 nặng vẫn giữ nguyên.
Riêng ba bệnh viện dã chiến số 13, 14, 16 có trung tâm hồi sức ICU.
Sẽ biến đổi thành bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Vào chiều ngày hôm nay thì Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngành y tế thành phố đang lên kế hoạch.
Để trình Ủy ban nhân dân ban hành cụ thể về việc tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ em trong độ tuổi từ 12.
Đến 17 tuổi. Dự kiến thành phố thì có khoảng 700.000 trẻ em đang trong độ tuổi này.
Hiện một số quận huyện thì đã lấy danh sách trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Sẵn sàng tiêm khi thành phố thông qua phương án.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội vừa có báo cáo về việc đánh giá.
Phân vùng thủ đô theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong 2 tuần qua thì thành phố ghi nhận 8 ca Covid 19 trong cộng đồng.
Trên tổng số hơn 8,3 triệu dân nên toàn thành phố Hà Nội sẽ là vùng xanh.
Theo đó, CDC Hà Nội đã thực hiện đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố.
Với các tiêu chí 1 về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, dân số, thời gian.
Tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine.
Kết quả của thành phố Hà Nội qua đánh giá như sau.
Hiện nay 579 trên 579 xã phường ở Hà Nội đều được xếp ở cấp độ 1 vùng xanh.
Trên 30 quận huyện Hà Nội cũng ở vùng xanh.
Trên toàn thành phố Hà Nội trong 2 tuần qua ghi nhận 8 ca covid 19 trong cộng đồng.
Trên tổng số 8.367.300 người.
Số ca mắc mới tại cộng đồng là trên 100.000 người một tuần, khoảng 0,025 mức 1.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid 19 là 98.
Với thống kê trên, CDC cho biết toàn thành phố Hà Nội thuộc vùng xanh.
Khi quy chiếu với quy định từ nghị quyết 128 của Chính phủ.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 10, Chính phủ ban hành nghị quyết 128 về quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả dịch covid 19.
Theo đó thì toàn quốc tạm thời không áp dụng chỉ thị 15, 16, 19 và nhiều hoạt động cơ sở kinh doanh được mở cửa.
Tuy nhiên thì trong 2 ngày vừa qua, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới của Hà Nội.
Các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô vẫn được thực hiện để kiểm soát phương tiện ra vào thành phố.
Nhiều ý kiến cho rằng Hà Nội vẫn chưa thực hiện mở cửa theo nghị quyết 128.
Vẫn chọn giải pháp an toàn gây khó khăn cho người dân trong việc di chuyển.
Người dân suy nghĩ như thế nào và các địa phương sẽ cần thực hiện giải pháp gì? Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Chốt kiểm soát dịch bệnh trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận thực tế, các phương tiện tại đây khi ra vào đã không còn phải xuất trình các giấy tờ có liên quan.
Điều này đã giúp người dân thuận lợi hơn trong quá trình di chuyển vào thành phố.
Đi test thì một cháu đi được mất mấy tiếng mới test được, mà mấy hôm là đi một lần nó rất là mất thời gian.
Cụ thể là đi lại thì ở các trạm thu phí là sẽ không bị tắc, đi nó cũng nhàn hơn.
Và cái thứ nhất là áp lực lái xe nó cũng đỡ đi.
Bởi vì đi càng tắc thì lái xe thì sẽ áp lực càng nhiều càng lớn.
Theo ghi nhận thực tế, trong ngày hôm nay, hiện chốt kiểm soát trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng đã chính thức gỡ bỏ.
Hiện tại, một số địa phương như Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Phòng, Quảng Ninh đã bỏ các chốt kiểm soát.
Tuy nhiên, vẫn còn một số địa phương dù không phải là vùng đỏ nhưng việc kiểm soát giấy tờ vẫn rất nghiêm ngặt.
Điều này khiến cho người dân gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là một số công nhân hiện đang làm việc tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội.
Bởi việc duy trì các chốt kiểm soát như thế này sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động sản xuất cũng như đời sống của người lao động.
Đi lại nó rất là bất tiện bởi vì bọn em đi lại mỗi một trạm lại phải xuống để chìa cái giấy ra để cho họ biết là mình đã test nhanh rồi.
Đấy thì là họ cũng không có gì đâu, nhưng mà có cái là mất việc cho mình mỗi một lần mình đi giao hàng nên là phải nhảy thôi.
Ví dụ công ty mà không test cho nữa thì là mình phải bỏ tiền túi ra để test để đi làm thôi.
Thế này nếu mà bỏ tiền túi ra Tết đi làm thì không đủ tiền lương, không đủ tiền Tết.
Mặc dù Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn về việc xét nghiệm được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Nhưng hiện nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Theo các chuyên gia, điều này sẽ khiến cho nhiều địa phương khó hoàn thành mục tiêu khôi phục sản xuất.
Dù đã xác định mục tiêu sống chung với dịch bệnh.
Và người dân cũng sẽ gặp không ít khó khăn trong việc lưu thông giữa các địa phương.
Trên cơ sở góp phần đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống, chiều nay 15 tháng 10 tại Hà Nội.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã tổ chức hội thi báo cáo viên.
Tuyên truyền viên giỏi toàn quốc năm 2021, tuyên truyền nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
và nghị quyết đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trải qua vòng sơ loại từ 14 đề cương, ban tổ chức đã lựa chọn 8 đề cương xuất sắc nhất.
Để tham dự vòng thi thuyết trình.
Nhiều nội dung chủ đề mới được các báo cáo viên lựa chọn mang tính thời sự.
Không chỉ đối với lực lượng công an nhân dân.
Mà còn đối với các vấn đề đất nước hiện nay.
Hội thi là một trong những hoạt động thiết thực đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Cũng là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng, tạo điều kiện để đội ngũ báo cáo viên.
Giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ năng lực.
Kỹ năng thuyết trình, đổi mới phương thức tuyên truyền miệng.
Góp phần nâng cao hiệu quả chất lượng hoạt động báo cáo viên.
Qua hội thi cũng sẽ lựa chọn báo cáo viên xuất sắc tham dự hội thi.
Báo cáo viên tuyên truyền giỏi do Đảng bộ Công an Trung ương tổ chức thời gian tới.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã tiến hành trao giải cho các báo cáo viên có thành tích xuất sắc.
Năm nay trong thời điểm dịch bệnh, sự đóng góp của thanh niên Việt Nam.
Đặc biệt là những đoàn viên thanh niên công an nhân dân.
Có ý nghĩa rất lớn đối với việc kiểm soát cũng như đẩy lùi dịch bệnh covid 19.
Không ngần ngại hiểm nguy vất vả, chỉ mong công sức của mình có thể đóng góp giúp ích cho đất nước.
Đó là những điều mà đoàn viên thanh niên công an nhân dân luôn hướng đến.
Ba lần phải cách ly tập trung cũng là ba lần phải xa hai con nhỏ.
Đối với Đại úy Nguyễn Thùy Linh.
Đang công tác tại công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương là những kỷ niệm khó khăn nhất.
Mọi nỗi lo, sự nhớ nhung chỉ trông qua những cuộc nói chuyện ngắn ngủi.
Những tấm hình gia đình.
Nhưng nó là nguồn động viên để chị vững tin.
Cường hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mình ở trong cơ quan mình lại thực hiện.
Mình lại phụ giúp được các đồng chí đồng đội trong cơ quan thực hiện tốt cái công tác hơn.
Lúc mình về nhà thì đồng chí đồng đội phải choàng gánh cái công tác cho mình.
Đó chỉ là một trong hàng ngàn câu chuyện về những chiến sĩ công an nhân dân trẻ.
Tại các điểm nóng chống dịch hay sát cánh với đồng đội.
Cùng ăn, cùng ở, cùng đồng hành với nhân dân.
cuối tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Tại xã Viên An.
Huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Hơn 20 mẫu ruộng lúa đang chín rực.
Đã có chỗ lúa đổ do người dân đang phải cách ly để phòng chống dịch Covid-19.
Lực lượng đoàn viên thanh niên công an huyện và công an xã.
Đã xuống đồng hành giúp người dân gặt lúa.
Đây không phải là lần đầu tiên những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Giúp người dân trong công việc đồng áng.
Mà tại những tỉnh vùng dịch như Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Đà Nẵng.
Lực lượng đoàn viên công an trẻ.
Cũng đã tình nguyện thu hoạch nông sản giúp người dân.
Sau khi mà anh em ở trên này thu hoạch về.
Thì trên đường đi về.
Có hai đồng chí bảo là đây là lần đầu tiên em được tham gia đi gặt lúa.
Và cũng được lần đầu tiên cũng được dân mang quà ra biếu.
Thì phải nói là chị ơi em mệt.
Nhưng mà em cũng thấy rất là vui, em thấy vui lắm.
Lúc cô ấy mang cho em quả bưởi em xúc động lắm.
Mà chân tay thì trầy hết.
Bởi vì lúa nó cắt vào.
Mình cũng cảm thấy rưng rưng.
Trong giai đoạn cao điểm của dịch covid mười chín.
Các đoàn viên nói chung, đoàn viên công an nhân dân nói riêng.
Luôn sung kích đi đầu, góp sức trẻ bảo vệ sự bình yên, phát triển của đất nước.
Những hình ảnh này có lẽ sẽ là những kỷ niệm đáng nhớ nhất.
Trong cuộc đời binh nghiệp của tuổi trẻ công an nhân dân.
Đối với hình ảnh người lính công an ở trong thời điểm hiện tại thì vô cùng đáng quý.
Họ là những người mà trực tiếp tiếp xúc với những cái nơi nguy hiểm nhất.
Tấm gương đã hy sinh rồi và chúng ta cũng đã nhìn thấy rồi.
Phẩm chất của những người chiến sĩ công an nhân dân trong thời điểm này thì lại.
Hiện lên một cách rõ nét và vô cùng thân thương và gần gũi đối với những người dân.
Tổ chức hội các cấp cũng sẽ tiếp tục phát huy cái tinh thần là tiên phong, tương trợ và thích ứng.
Để xung kích tham gia vào tất cả các cái mặt trận phòng chống dịch của cả nước.
Để làm sao được là chúng ta sẽ sớm đạt được trạng thái bình thường.
Và duy trì được cái trạng thái bình thường mới đó càng lâu càng tốt.
Đã có những mất mát.
Và có những hy sinh.
Nhưng có thể thấy, trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Tuổi trẻ công an nhân dân vẫn luôn phát huy tinh thần truyền thống của người công an cách mạng.
Tất cả vì mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị, tuyến đường hai bên cầu Hưng Lợi ở thành phố Cần Thơ vốn bị hư hỏng nặng.
Khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt vào mùa mưa.
Và nhất là lúc triều cường dâng cao tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Vì thế, công an phường Hưng Lợi đã tiến hành sửa chữa tuyến đường, tạo điều kiện cho người dân đi lại thuận lợi hơn.
Công an phường Hưng Lợi đã vận động nhà hảo tâm hỗ trợ vật liệu.
Đồng thời huy động phương tiện và lực lượng săn lấp các khu vực ngập nước.
Khối lượng công việc nhiều nên các cán bộ chiến sĩ công an phường cùng với lực lượng dân quân.
Bảo vệ khu phố và người dân đã tổ chức dặm vá, san lấp mặt đường trong nhiều ngày.
Để đảm bảo an toàn cho người dân lưu thông trong mùa bão.
Việc làm của các cán bộ chiến sĩ ở đây mang ý nghĩa rất thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm đối với đời sống của người dân, được bà con trong phường ghi nhận.
Đồng tình và đánh giá cao, tăng thêm sự gắn kết, gần gũi giữa nhân dân với lực lượng công an.